các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nếu quý vị còn nhớ câu nói trở thành hot trend trên mạng xã hội và cũng lọt vào những câu nói hay nhất của chương trình Táo Quân 2020 vừa qua.
Thì vâng, đúng rồi đấy ạ, nhân vật chính Lê Thị Hiền, cựu đại úy công an quận Đống Đa đang là chùm từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất đến thời điểm hiện tại.
Hồi tháng 9 năm 2019, vụ việc một nữ hành khách đi cùng con nhỏ làm thủ tục chuyến bay của Vietnam Airlines.
Mắng xối xả nhân viên với lời lẽ khiếm nhã đã gây xôn xao dư luận thời gian dài.
Nữ hành khách sau đó đã bị xử phạt 200.000 đồng với hành vi gây rối trật tự nơi công cộng.
Tuy nhiên sau đó dư luận vẫn có nhiều ý kiến trái chiều về hành vi và mức phạt áp dụng với nữ hành khách đại náo sân bay.
Câu chuyện này không chỉ dừng lại ở mức xử phạt vi phạm hành chính 200.000 đồng.
Mà là việc chấp hành quy định văn hóa ứng xử nơi công cộng và tôn trọng người khác.
Tuy nhiên, sau hành vi không đúng mực, nữ đại úy công an tên Lê Thị Hiền đại náo sân bay bị trục xuất khỏi ngành.
Bị giáng cấp vì tát má nam nhân viên siêu thị.
Là những quyết định nghiêm cẩn, kịp thời được dư luận đánh giá cao về tính nghiêm minh đã khiến nhiều người khâm phục, khẩu phục.
Ngay sau khi bị giáng hai cấp và yêu cầu xuất ngũ, Lê Thị Hiền chính thức ra khỏi ngành công an.
Những tưởng đây sẽ là bài học nhớ đời cho Lê Thị Hiền về văn hóa ứng xử nơi công cộng và tôn trọng người khác.
Thế nhưng, cựu cán bộ công an một lần nữa trượt dài trên con đường tội lỗi.
Lê Thị Hiền, cựu đại úy công.
An quận Đống Đa bị cáo buộc cùng các đồng phạm mở quán Matrix Long với chiêu dí bill để ép khách thanh toán tiền.
Hiền, 39 tuổi cùng 17 người vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân quận Đống Đa truy tố về tội cướp tài sản.
Năm 2019, khi đang là đại úy công an quận Đống Đa, Hiền bị phạt 200.000 đồng và bị cấm bay 12 tháng vì xúc phạm nhân viên sân bay Tân Sơn Nhất.
Hiền sau đó bị khai trừ đảng, hạ cấp bậc hàm từ đại úy xuống trung úy và được đơn vị cho viết đơn xin ra khỏi ngành.
Theo cáo trạng, năm 2019, Hiền cùng Vũ Anh Hoàng, 31 tuổi, và Nguyễn Đức Thăng, 30 tuổi, góp hơn 2 tỷ đồng mở quán Magic Long tại quận Đống Đa, kinh doanh đồ uống bóng cười.
Hiền góp 20% vốn và được giao cho quản lý mảng hậu cần thu chi, giám sát hoạt động và đối ngoại khi có sự cố xảy ra.
Đến tháng 3 năm 2020, Hoàng, Thăng, Hiền ký hợp đồng thuê Nguyễn Thị Minh Trang, 29 tuổi, trú tại Hà Đông, Hà Nội.
Lên chương trình hoạt động quán với ba mục tiêu phải đạt được trong 3 tháng.
Theo đó, tháng thứ nhất là xây dựng, tuyển chọn và đào tạo 50 nhân viên đặt bàn, 6 nhân viên phục vụ, một bảo vệ, kèm điều kiện doanh số tháng phải đạt 1,6 tỷ đồng.
Tháng thứ hai, phải tuyển thêm 50 nhân viên đặt bàn, doanh số đạt 1,7 tỷ đồng.
Tháng thứ ba, tuyển thêm 50 nhân viên đặt bàn, doanh số phải đạt 2 tỷ đồng.
Ngược lại, nếu sau 3 tháng không đạt được mục tiêu trong hợp đồng, Trang sẽ phải làm tiếp đến khi nào đạt được thì thôi.
Do dịch bệnh Covid-19, quán Matrix không có khách nên Trang phải tiếp tục làm đến tháng 3 năm 2020.
Trang dùng chữ nhân viên của quán lên các mạng xã hội Tinder, Badoo để hẹn hò, làm quen, lôi kéo khách đến quán rồi đưa các dịch vụ của quán như đồ ăn, đồ uống, bóng cười lên.
Sau đó các nữ nhân viên sẽ bỏ trốn để khách ở lại thanh toán tiền.
Đồng thời, quán thành lập đội bảo an gồm các nhân viên nam.
Những người này có nhiệm vụ như bảo kê, đánh ép khách nếu không chịu trả tiền.
Cách thức này trong quán gọi là dí bill.
Nhờ vậy, trong tháng 3 năm 2021, Trang hoàn tất tất cả các mục tiêu ký hợp đồng.
Thấy vậy, nhóm cổ đông muốn ký thêm với Trang hợp đồng mới, mục tiêu để Trang tiếp tục đem lại lợi nhuận.
Trang nói với Hoàng và Thăng, nếu chỉ tiêu doanh số cao như vậy sẽ phải đẩy mạnh áp dụng hình thức dí bill.
Đồng thời, Trang lo sợ nếu làm mạnh như vậy thì dễ liên quan đến pháp luật.
Tuy nhiên, Hoàng Thăng yêu cầu Trang đẩy mạnh hơn nữa để đạt được doanh thu. Nếu.
Liên quan đến pháp luật đã có ban cổ đông đứng ra giải quyết.
Sau khi thỏa thuận thống nhất, Hoàng Thăng trao đổi lại với Hiền.
Mỗi tháng sẽ trích từ doanh thu 31 triệu đồng để Hiền chi cho các quan hệ đối ngoại.
Đảm bảo cho các vi phạm của quán không bị cơ quan chức năng xử lý.
Qua theo dõi hoạt động của quán cùng thông tin trên mạng xã hội cũng như nghe Đinh Quốc Dũng báo cáo lại.
Hoàng, Hiền, Thăng biết Trang đang đẩy mạnh hoạt động sử dụng mạng xã hội Tinder để lôi kéo khách đến rồi dí bill.
Đã xảy ra việc nhân viên đánh khách khi họ không chịu trả tiền vì bị dí bill.
Nên quán bị bóc phốt trên các trang mạng xã hội.
Trong vụ việc, một nam thanh niên 22 tuổi quê Từ Sơn, Bắc Ninh.
Bị nhân viên quán dí bill với tổng số tiền gần 39 triệu đồng.
Hiền đã trực tiếp xuống quán để giải quyết.
Sau đó Hiền nhắn tin cho Nguyễn Tiến Dũng để dặn, gặp những khách có quan hệ như thế thì đừng dí bill.
Cơ quan điều tra xác định từ ngày 31 tháng 3 đến ngày 14 tháng 4 năm 2022.
Các bị can đã thực hiện 4 vụ cướp tài sản, chiếm đoạt tổng số hơn 84 triệu đồng.
Cụ thể, có thể thấy theo kế hoạch Trang vạch ra, nếu nhận thấy khách là người giàu có.
Nhân viên sẽ tìm cách đẩy thêm đồ ăn, hoa quả, rượu bia và bóng cười để ép thanh toán.
Để gây sức ép, Trang và các đồng phạm cho lập đội bảo an gồm các nhân viên nam.
Nhóm này hoạt động như tổ bảo kê, sẵn sàng đánh đập khách nếu không trả tiền.
Nhà chức trách cáo buộc.
Hình thức này được quán đặt biệt hiệu là dí biêu.
Hiền và hai đồng chủ quán đều biết việc này nhưng vẫn đồng ý để thu lời bất chính.
Viện kiểm sát xác định, từ tháng 1 năm 2021, nhóm này đã gây ra 4 vụ cướp tài sản.
Điển hình như đêm 31 tháng 3 năm 2021, anh Đức đến quán Matrix để gặp cô gái quen qua mạng xã hội.
Và bị ép thanh toán hóa đơn 35 triệu đồng.
Do từ chối, anh Đức bị nhóm nhân viên bảo an đánh đập, nhốt vào tầng 3, không chịu nổi các trận đòn.
Nên sáng hôm sau anh Đức đã trả tiền để được ra về.
Viện Kiểm sát cho hay, trong quá trình điều tra, cựu đại úy Hiền khai báo quanh co không thừa nhận cáo buộc.
Các bị can Hoàng, Thăng cũng phủ nhận hành vi cướp tài sản.
Nhưng Viện Kiểm sát xác định có đủ chứng cứ tài liệu để xác định hành vi phạm tội.
Sáng 22 tháng 3, đại diện Viện Kiểm sát quận Đống Đa, Hà Nội cho biết.
Cơ quan này vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 18 bị can về tội cướp tài sản.
Trong một vụ án xảy ra tại địa bàn vào cuối năm 2021 vừa qua.
Trong số 18 bị can này.
Có Lê Thị Hiền, 39 tuổi, trú phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy.
Là cựu đại úy công an quận Đống Đa từng có hành vi chửi bới.
Làm loạn cảng hàng không Tân Sơn Nhất và bị loại khỏi ngành.
Vậy Lê Thị Hiền là ai? Có profile khủng như thế nào? Tại sao thị lại liều lĩnh đến như vậy?
Mời quý vị cùng chúng tôi tìm hiểu về tiểu sử của đại úy công an này.
Lê Thị Hiền là ai?
Lê Thị Hiền từng là đại úy công tác tại đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Đống Đa.
ngày mười một tháng tám năm hai nghìn mười chín
Hiền tới cảng hàng không Tân Sơn Nhất để bay về Hà Nội.
Sau khi gửi 4 kiện hành lý đủ tiêu chuẩn miễn cước.
Cựu công an yêu cầu gửi thêm vali 8 kg nhưng nhân viên làm thủ tục từ chối.
Qua khâu an ninh soi chiếu, bà Hiền làm mất thẻ máy bay.
Nên đến quầy check-in của Vietnam Airlines lớn tiếng đòi trả vé.
Hiền sau đó đã to tiếng chửi bới thô tục nhân viên hàng không và gây náo loạn tại đây.
Khi có người can ngăn, yêu cầu nói nhỏ, bà Hiền lại tiếp tục mắng.
Đây là việc của anh à, hóng hớt à.
Khi bị mời về cảng vụ hàng không miền Nam giải quyết.
Bà Hiền tiếp tục có những lời văn tục với nhân viên an ninh.
Thậm chí đoạn video còn ghi lại cảnh bà Hiền đánh nhân viên an ninh.
Nhưng la lên là bị nhân viên hành hung.
Quá trình làm việc với cảng vụ hàng không miền Nam cũng xác định.
Bà Lê Thị Hiền là cán bộ thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự.
Phản ứng nhanh, công an quận Đống Đa.
Sau khi thông tin bà Hiền là cán bộ công an nhưng lại có hành động.
Lời nói khiếm nhã với người khác đã khiến cho dư luận không khỏi bất bình, bức xúc.
Sự việc sau đó tiếp tục gây bức xúc trong dư luận một thời gian dài.
Bởi ngay sau vụ việc, bà Lê Thị Hiền mới chỉ nhận kỷ luật đảng bằng hình thức khai trừ.
Hình thức cao nhất.
Đến ngày 18 tháng 11, Đại úy Lê Thị Hiền chính thức bị giáng hai cấp và yêu cầu xuất ngũ.
Như vậy, ngoài bị phạt 200.000 đồng về hành vi gây mất trật tự và bị cấm bay 12 tháng.
Hiền còn bị công an thành phố Hà Nội kỷ luật bằng hình thức giáng hai cấp quân hàm.
Từ đại úy xuống trung úy, đồng thời buộc người này phải ra khỏi ngành.
Bình luận về vấn đề này, Thiếu tướng Lê Văn Cương, nguyên Viện trưởng Viện Nghiên cứu Chiến lược Bộ Công an cho hay.
Đối với trường hợp Đại úy Lê Thị Hiền, một cán bộ công an dù không mặc cảnh phục.
Nhưng đã có hành vi xúc phạm lăng mạ nhân viên hàng không tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Như vậy rõ ràng là rất phản cảm và không chấp nhận được.
Hành vi của nữ đại úy Hiền cho thấy không còn đủ tư cách phẩm chất để đứng trong hàng ngũ công an nhân dân.
Và việc cho ra khỏi ngành là cần thiết.
Những hình thức xử phạt đối với bà Lê Thị Hiền phần nào đã xoa dịu được dư luận.
Dù với tư cách là một nữ hành khách bình thường hay là cán bộ công an, dù không mặc cảnh phục.
Thì những hành vi, lời nói của Lê Thị Hiền đều không thể chấp nhận được.
Thật đáng tiếc cho cựu đại úy thuộc đội cảnh sát giao thông trật tự phản ứng nhanh công an quận Đống Đa.
Những tưởng giáng hai cấp quân hàm từ đại úy xuống trung úy, đồng thời buộc người này ra khỏi ngành.
Thị đã quay đầu là bờ, thì Thị lại chọn cho mình một lối đi riêng.
Bản tính ngông cuồng, sốc nổi cùng với việc coi trời bằng vung.
Hy vọng không chỉ Hiền mà 18 người liên quan cũng sẽ phải chịu hình phạt thích đáng.